Kỳ thi Kỹ năng nghề quốc gia với thông điệp cải thiện quốc gia bằng sức mạnh của kỹ năng lao động.
Hôm nay đã là buổi thi cuối cùng.
Kỳ thi năm nay được diễn ra với nhiều điểm mới, tiệm cận với kỳ thi kỹ năng nghề ASEAN và quốc tế.
Với sự ủng hộ mạnh mẽ của chính phủ, doanh nghiệp và các tỉnh bộ ngành dù bối cảnh dịch bệnh khó khăn.
Là thí sinh lần thứ hai tham gia kỳ thi kỹ năng nghề quốc gia.
Em Trần Văn Đạt đến từ trường Cao đẳng Kinh tế và Chế biến Lâm sản tỉnh Hà Nam.
Tham gia tại Hội đồng thi quốc gia số 4 nghề mộc dân dụng.
Những cuộc thi như này thì giúp cho bọn em được nhiều thứ về được làm nhiều.
Các thứ làm nhiều xong rồi bọn em được nâng cao tay nghề, làm đẹp hơn, học hỏi các bạn bè đồng trang lứa làm cùng.
Anh Hoàng Như Thắng là một trong những giám khảo của tiểu ban giám khảo tại Hội đồng thi quốc gia số 4.
Là một trong những đại sứ kỹ năng nghề Việt Nam.
Anh đã trải qua nhiều cuộc thi kỹ năng nghề cấp quốc gia.
Cấp ASEAN, quốc tế.
Sau đó anh cũng là chuyên gia trực tiếp huấn luyện các thí sinh trong các cuộc thi kỹ năng nghề.
Việc trực tiếp đồng hành cùng các thí sinh sẽ trở thành động lực cho các em trong mục tiêu hướng đến sự nghiệp của mình.
Tiếp cận được cái công nghệ mới trong quá trình luyện thi để đáp ứng được từ thi quốc gia.
Thì có thể là lựa chọn cho các em về cái tố chất như là về cái chất lượng.
Thì năm nay thì các em cũng được.
Luyện tập với cái thời gian khá là dài.
Nên là cái chất lượng của thí sinh năm nay có thể nói là cũng rất là tốt.
Cuộc thi kỹ năng nghề quốc gia lần thứ 11 này với 34 nghề thi.
Trong đó có 3 nghề trình diễn đã cho thấy sự bài bản trong huấn luyện tổ chức.
Đồng thời truyền đi thông điệp quan trọng về giá trị của tay nghề.
Bàn tay vàng trong phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Người lao động trực tiếp vẫn luôn là lực lượng chính trong nền kinh tế quốc gia.
Cuộc thi kỹ năng nghề quốc gia năm nay với chất lượng thí sinh tốt, đồng đều.
Nhiều nghề mới được thi.